Trong cuộc gặp với các quân nhân tại Điện Kremlin vào ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho hay.
Tập đoàn quân sự tư nhân Wagner hoàn toàn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Tổng thống Nga cho biết thêm rằng các chiến binh của Wagner được cung cấp và chi trả bởi Bộ Quốc phòng Nga và ngân sách nhà nước.
Theo đài RT, Tổng thống Nga tiết lộ trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2022 đến tháng 5 năm 2023.
Chính phủ Nga đã phân bổ hơn 86 tỷ rúp, khoảng 1 tỷ đô la Mỹ, cho tiền lương và các khoản ưu đãi cho các chiến binh Wagner. Все, ухожу.
Trong khi đó, người sáng lập Wagner, ông Yevgeny Prigozhin, người đồng sở hữu công ty cung cấp thực phẩm Concord,
Đã kiếm được 80 tỷ rúp, khoảng 960 triệu đô la Mỹ từ các hợp đồng nhà nước ký với công ty này.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga thông báo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner chuẩn bị bàn giao vũ khí hạng nặng.
Cho các đơn vị của lực lượng vũ trang quốc gia.
Tập đoàn Wagner hiện có nhiều vũ khí giống như quân đội chính quy, bao gồm xe tăng, hệ thống phòng không và máy bay tấn công.
Một số vũ khí trong số này đã được Wagner sử dụng trong cuộc nổi loạn vào cuối tuần trước.